Làm việc với Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh vào sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Năm nay là năm sáng tạo của thanh niên, thì thanh niên cần làm gì để phát triển và đạt hiệu quả tốt nhất?
Làm sao để tạo điều kiện cho lớp trẻ nước nhà có mục tiêu, hoài bão, có mục tiêu phát triển trong điều kiện của đất nước hiện nay?
Đánh giá cao những kết quả đóng góp của đoàn thanh niên đối với sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước trong thời gian vừa qua.
Thủ tướng cũng đánh giá cao vai trò của đoàn thanh niên trong công tác giáo dục lối sống.
Chăm sóc hỗ trợ người nghèo, người yếu thế, giáo dục lòng yêu nước, triển khai nhiều hoạt động cụ thể như phong trào khởi nghiệp.
Từ đó làm nền tảng để phát huy các phong trào trong thời gian tới.
Tuy nhiên, nhiều phong trào vẫn chưa phát huy được tinh thần sung kích của thanh niên.
Việc khởi nghiệp của thanh niên còn hạn chế, một số cấp ủy, chính quyền địa phương chưa quan tâm đúng mức tới các phong trào của đoàn thanh niên.

việc khởi nghiệp của thanh niên còn hạn chế một số cấp ủy chính quyền địa phương chưa quan tâm đúng mức tới các phong trào của đoàn thanh niên
Thủ tướng yêu cầu Trung ương Đoàn cần phải thực hiện nhiệm vụ chủ trì, phối hợp với các bộ, ngành, cơ quan liên quan.
Tổ chức hướng dẫn, theo dõi, kiểm tra đánh giá những chương trình phối hợp với tinh thần đổi mới.
Cần phải bám vào nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2018 để định hướng nhiệm vụ của mình.
Phối hợp với giáo dục thế hệ trẻ trong lối sống, tác phong làm việc và xây dựng đất nước.
Bởi đây chính là nền tảng cho sự phát triển của đất nước, có hoài bão, lý tưởng và mục tiêu phát triển.
Tăng cường xung kích, chống lại những thế lực thù địch.
Thủ tướng yêu cầu các cấp chính quyền đặc biệt quan tâm đến vấn đề việc làm và hướng nghiệp cho thanh niên.
Đồng thời cũng cần phải đối thoại với thanh niên để tháo gỡ những khó khăn cho thanh niên phát triển.